Lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2020 với chủ đề Thanh niên Nghệ An sáng tạo, tình nguyện vì cộng đồng.
Tuổi trẻ Nghệ An sẽ tập trung triển khai thực hiện chương trình tiếp sức mùa thi và các chiến dịch mùa hè xanh, tình nguyện hoa phượng đỏ, kỳ nghỉ hồng và chiến dịch hành quân xanh.
Niên sẽ thực hiện những hành động, việc làm sáng tạo hiệu quả trong học tập, lao động, công tác, đem đến những công trình mang đậm dấu ấn tri thức.
Sức mạnh của tuổi trẻ, góp phần cống hiến cho cộng đồng và quê hương đất nước.
Ngay sau lễ phát động, tỉnh đoàn Nghệ An đã triển khai song song nhiều hoạt động như tổ chức lễ khởi công và dựng trường ở bản Hòa Lý, xã Mỹ Lý.
Thăm tặng quà cho các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Mỹ Lý, thực hiện chương trình thắp sáng điện đường, tổ chức gian hàng yêu thương cho người dân bản Mỹ Lý.